Với chủ đề Hội nhập thị trường vốn ASEAN hướng tới một thị trường vốn ASEAN liên kết toàn diện và năng động.
Chiều nay 9 tháng 12, Hội nghị Diễn đàn các thị trường vốn ASEAN ACMF lần thứ 33 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Hội nghị được tổ chức nhằm thực hiện nghĩa vụ và trách nhiệm của Việt Nam với ASEAN.
Góp phần vào thành công chung năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Từ đó khẳng định vai trò trách nhiệm quốc tế và sự chủ động tích cực của Ủy ban Chứng khoán Việt Nam.
Trong vai trò thúc đẩy sự phát triển thị trường vốn, hướng tới một thị trường vốn ASEAN liên kết, bền vững và năng động.
Tại hội nghị, các bên đã cùng trao đổi xem xét hoàn thiện bộ nguyên tắc phát hành trái phiếu liên quan tới mục tiêu bền vững của ASEAN.
Từ đó làm tiền đề để thúc đẩy hơn nữa sự phát triển của hệ sinh thái tài chính bền vững khu vực.
Kết thúc hội nghị, hai bên đã thông qua kế hoạch ACMF giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Nhằm đạt được kế hoạch tầm nhìn ACMF 2025, hướng tới một thị trường vốn ASEAN liên kết toàn diện.
Sang năm 2021, cơ quan quản lý tiền tệ Brunei sẽ kế nhiệm Việt Nam là chủ tịch tiến trình hội nghị diễn đàn thị trường vốn ASEAN.